Tin quốc tế, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang gióng lên chuông cảnh báo về một đợt bùng phát virus mới sau khi Ghana ghi nhận các ca tử vong đầu tiên do nhiễm virus Marburg.
Đây là lần đầu tiên virus gây chết người giống virus Ebola này được tìm thấy ở quốc gia Tây Phi và là lần thứ hai nó xuất hiện trong khu vực.
Theo WHO, các mẫu máu xét nghiệm của hai người tử vong tại vùng Ashanti, phía nam Ghana, cho kết quả dương tính với virus Marburg.
Cả hai bệnh nhân đều có các triệu chứng tiêu chảy, sốt, buồn nôn và tử vong trong vòng một ngày sau khi nhập viện vào hồi cuối tháng 6.
Một bệnh nhân 26 tuổi và người còn lại 51 tuổi. Hiện ít nhất 90 người khác tiếp xúc với hai bệnh nhân đang được theo dõi.
WHO cũng đang hỗ trợ Ghana cung cấp thiết bị bảo hộ, tăng cường giám sát, xét nghiệm, truy tìm người tiếp xúc và nâng cao nhận thức của cộng đồng về dịch bệnh.
Marburg được WHO mô tả là một bệnh sốt xuất huyết do virus có khả năng lây nhiễm cao, tương tự như Ebola.
Trong khi tỷ lệ tử vong của loại bệnh này dao động từ 24 đến 88%, tùy thuộc vào chủng virus trong các đợt bùng phát trước đây, hiện vẫn chưa có vaccine hoặc phương pháp điều trị chính thức.